Thưa quý vị, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với rìa phía tây áp thấp nhiệt đới trên khu vực Bắc Biển Đông.
Nên trong ngày hôm nay, thời tiết tại khu vực Bắc và Trung Trung Bộ sẽ có sự thay đổi hẳn so với 24 giờ trước đó.
Khi có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến là từ 20 đến 50 mm, có nơi trên 80 mm.
Vâng, cũng từ chiều ngày hôm nay thì mưa sẽ tăng hơn về cường độ ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Khi mà có mưa to đến rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm cả đợt, có nơi trên 300 mm một đợt.
Trong mưa rông thì có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi.
Người dân các khu vực trên cần hết sức đề phòng hiện tượng này.
Vâng, và như vậy là từ chiều ngày hôm nay thì Bắc Bộ nói chung và tại thủ đô Hà Nội nói riêng thì mưa sẽ tăng hơn cả về diện và về lượng.
Bên cạnh các vật dụng che mưa cần thiết thì quý vị cũng cần lưu ý là.
Có lộ trình di chuyển thích hợp và an toàn, bởi mưa vào thời điểm giờ tan tầm rất dễ dẫn tới hiện tượng như là tắc đường hay là ngập úng cục bộ ảnh hưởng tới lưu thông.
hẹn gặp lại